Ngay sau khi tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Đà Nẵng được kiểm soát tốt.
Ubnd tp đã có văn bản gửi Bộ Giáo dục và Đào tạo về chuẩn bị tổ chức kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông năm 2020 đợt 2 do diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 trước đó.
Ủy ban nhân dân tp Đà Nẵng đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo xem xét tổ chức kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông năm 2020 đợt 2 tại thành phố Đà Nẵng chung với các tỉnh thành phố khác.
Có thí sinh chưa tham gia kỳ thi đợt 1 vào các ngày mùng 2, mùng 3, mùng 4 và mùng 5 tháng 9.
Để kỳ thi diễn ra an toàn, UBND tp Đà Nẵng sẽ thực hiện nghiêm túc hướng dẫn của chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19, đồng thời tiến hành xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Cho toàn bộ gần 11.000 thí sinh và hơn 2.300 cán bộ, giáo viên, nhân viên làm công tác thi.
Trung học phổ thông quốc gia lần này.